bài viết đánh giá kể từ khi chính thức trở thành thành viên liên hợp quốc vào tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
việt nam đã đóng góp hiệu quả vào hoạt động của liên hợp quốc trong xây dựng hòa bình phát triển và bảo đảm quyền con người

Kỳ 2023-2025. Bài viết đánh giá, kể từ khi chính thức trở thành thành viên Liên Hợp Quốc vào tháng 9 năm 1977, Việt Nam đã đóng góp hiệu quả vào hoạt động của Liên Hợp Quốc trong xây dựng hòa bình, phát triển và bảo đảm quyền con người. Bài viết khẳng định, việc Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền sẽ góp phần làm sâu sắc thêm sự tham gia của Việt Nam vào hệ thống quốc tế. Khẳng định lại một lần nữa, Việt Nam không có cái gọi là tù nhân lương tâm.
Mà chỉ có các đối tượng vi phạm pháp luật và chắc chắn rằng không thể lấy một khái niệm mơ hồ để bao che cổ súy cho những hành vi chống phá chế độ.
Làm tổn hại đến lợi ích an ninh của quốc gia, phá hoại sự ổn định của đất nước.
Việt Nam kiên quyết đấu tranh xử lý những kẻ phá hoại, phản bác lại mọi luận điệu xuyên tạc, sai trái, bảo vệ mọi thành quả cách mạng của đất nước.
Đến đây tôi cũng xin được kết thúc phần trình bày của mình. Mời quý vị tiếp tục quay trở lại trường quay.